Trong số 23 tuyến đường kết nối hai địa phương quan trọng được xác định cần ưu tiên đầu tư.
Có 12 đường hiện hữu cần được đầu tư mở rộng, kết nối đồng bộ.
Tám đường triển khai theo quy hoạch được duyệt và ba tuyến đường cần nghiên cứu bổ sung vào quy hoạch.
Các trường hợp đáng chú ý là đường Võ Văn Kiệt sẽ được nghiên cứu nối dài từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đến khu công nghiệp Hải Sơn Tân Đô, huyện Đức Hòa, Long An.
Quốc lộ 50 từ Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh được mở rộng kết nối với Cần Giuộc, Long An.
Đầu tư làm đường song song quốc lộ 50 từ đường Phạm Hùng, huyện Bình Chánh đến Long An.
Từ giai đoạn 2021 đến năm 2025, mở rộng quốc lộ 1 đoạn qua hai địa phương.
Thưa quý vị, trong thời gian qua có hiện tượng hành khách đã mua vé nhưng bị từ chối vận chuyển.
Do chuyến bay mở bán quá số ghế máy bay, gây bức xúc cho hành khách.
Trước vấn đề này, Cục Hàng không Việt Nam đã có văn bản gửi các hãng hàng không.
Yêu cầu không được mở bán quá số ghế máy bay.
Cục Hàng không giao Cảng vụ Hàng không miền Bắc, miền Trung và miền Nam thực hiện giám sát.
Phát hiện các trường hợp hành khách mua vé nhưng bị từ chối vận chuyển vì lý do mở bán.
Qua số ghế máy bay, báo cáo Cục Hàng không Việt Nam để kịp thời xử lý.
Phòng vận tải hàng không của cục có trách nhiệm giám sát tình hình mở bán của các hãng hàng không.
Trường hợp phát hiện hãng hàng không mở bán vượt số ghế.
Yêu cầu không cấp phép tăng chuyến cho đường bay đã mở bán.
Từ ngày 30 tháng 7, Cảng hàng không quốc tế Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh sẽ chính thức mở lại đường bay.
Khứ hồi một tuần. Các chuyến bay được khai thác vào các ngày thứ ba, thứ năm và thứ bảy hàng tuần.
Giờ khởi hành từ Đà Nẵng là 15 giờ và từ Vân Đồn là 16 giờ 55 phút. Ngoài chặng bay Đà Nẵng.
Trong tháng 7, Cảng hàng không quốc tế Vân Đồn cũng bổ sung thêm các lịch trình khai thác mới.
Nhằm đáp ứng nhu cầu di chuyển ngày càng cao của hành khách.
Liên quan đến vụ tai nạn xe khách đặc biệt nghiêm trọng trên quốc lộ 14C tại tỉnh Kon Tum vào ngày.
Tháng 7 làm 6 người tử vong và 34 người bị thương. Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công.
An tỉnh Con Tum đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Mai Hải Nam, 39 tuổi.
Quê Thanh Hóa, về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
mai hải nam đã điều khiển xe khách dường nằm biển kiểm soát ba mươi sáu b hai nghìn hai trăm ba mươi hai chạy hướng thanh hóa vào